Về nội dung này cho các nhà trường. Ông Nguyễn Thanh Sơn, Bí thư Đảng ủy khối các trường cao đẳng Đại học Hà Nội cho biết, vừa qua đã có trên 300.000 sinh viên quay lại trường học ở Hà Nội.
Số sinh viên là F0 tăng cao, một số trường đã có sự lúng túng. Do đó, Đảng ủy khối đã họp với bí thư, hiệu trưởng các trường với thông điệp không cấm sinh viên quay lại trường mà trường phải chuẩn bị chu đáo, phải kiểm soát được, có khu cách ly, có người chăm sóc với đầy đủ cơ sở vật chất.
Việc đưa sinh viên về Hà Nội học, ưu tiên sinh viên năm đầu và năm cuối.
Không đưa sinh viên ồ ạt về rất khó.
Các trường phải đưa các em F0 về chăm sóc khi các chủ nhà trọ không tiếp nhận, không được bỏ sót bất cứ trường hợp nào.
Sinh viên là F phải được chăm sóc chú đáo.
Chính quyền địa phương cần tuyên truyền để chủ các nhà trọ có sự chia sẻ, không quá lo sợ, cũng không nên quá chủ quan lơ là.
Các trường hợp phải thay đổi kế hoạch, bình tĩnh chủ động ứng phó với các tình huống.
Phó Chủ tịch UBND tp nói, các địa phương phải xác định đây cũng là việc của mình.
Quản lý chặt.
Chẽ, quan tâm hỗ trợ nơi ăn ở của học sinh sinh viên.
Khi có F phải hỗ trợ tích cực, tránh việc không cho thuê trọ nữa, gây tâm lý hoang mang.
Sở Y tế bố trí vaccine tiêm cho sinh viên.